các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Camera tầm nhiệt để phát hiện người bệnh có triệu chứng sốt, phân luồng người bệnh, áp dụng quy trình một chiều nhằm đảm bảo an toàn cho người dân đến thăm khám, kịp thời ngăn chặn kiểm soát nguy cơ dịch bệnh lây nhiễm tại bệnh viện. Bệnh viện Đa khoa khu vực Củ Chi sau hơn
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé